Đoàn công tác của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phát triển điện lực đã kiểm tra thực địa dự án nhà máy thủy điện Hòa Bình mở rộng.
Và tại đây, đoàn kiểm tra đã yêu cầu đẩy nhanh tiến độ dự án này.
Ban quản lý dự án điện 1 cho biết, dự án nhà máy nhiệt điện Hòa Bình mở rộng được xây dựng bờ phải tuyến đập thủy điện Hòa Bình.
Hiện nay các thủ tục lựa chọn nhà thầu thực hiện các gói thầu, việc thu xếp vốn đang được ban triển khai theo tiến độ.
Đại diện Ban chỉ đạo quốc gia về phát triển điện lực cho biết sẽ có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Về việc phối hợp với chủ đầu tư đẩy nhanh bồi thường giải phóng mặt bằng để đến ngày khởi công, mặt bằng của dự án cơ bản được đảm bảo.